Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.